Vậy thì với những người bệnh mà có cái bệnh lý về đái tháo đường như vậy, họ sẽ phải lưu ý như thế nào về sức khỏe của mình để có thể bảo đảm được an toàn cho bản thân trong cái đại dịch Covid như này?
Vâng, như vừa rồi giáo sư Huyền đã nói, mà cũng như MC Việt Tú đã nói, cái dịch Covid nó quá nặng, mà nhất là đợt 2 đối với Việt Nam chúng ta.
Một cái đặc biệt là bây giờ vẫn chưa tìm được F0 kể cả F1.
Và cái giãn cách xã hội trong cái đợt 2 này của chúng ta khác với đợt trước.
Bây giờ là phải giãn cách theo Bộ Y tế là phải tại chỗ, nhưng không phải giãn cách như cũ được.
Mà đối với bệnh nhân đái tháo đường là những người có nguy cơ cao nhất khi mắc, nguy cơ tử vong ấy, khi mắc Covid-19 này.
Thì tôi nghĩ là cần phải lưu tâm để bảo đảm an toàn cho mình.
Tức là hết, tức là hạn chế tối đa khi xâm nhập cộng đồng.
Ta đi ra ngoài cộng đồng, đến chỗ đông người.
Đương nhiên đến người thì như quy định chúng ta biết rồi, phải đeo khẩu trang.
Nhưng mà thực sự cái chủng này chúng ta biết rồi, nó có cái khác.
Ngày xưa nó không phải theo lây theo giọt bắn mà có thể lơ lửng.
Mà lơ lửng thì không biết lơ lửng của nó là bao nhiêu.
Với tỷ lệ người mang mầm bệnh không triệu chứng khoảng 40-50%.
Cái điểm mới, cái chủng mới này này, chủng thứ sáu này nó mới.
Thế thì đó là cái điều rất là khó khăn cho chúng ta.
Đặc biệt đối với bệnh nhân đái.
Tháo đường tốt hết theo tôi nghĩ hạn chế tối đa cái việc ra ngoài.
Mà ra ngoài bắt buộc phải đeo khẩu trang.
Mà khẩu trang này là khẩu trang phải là theo tôi nghĩ.
Nó phải tốt hơn một tí các cái khẩu trang thông thường như những đợt trước của chúng ta.
Vì nó lơ lửng, chúng ta dễ hít thở.
Thì tôi nghĩ rằng có lẽ thế là vẫn phải tiến hành các biện pháp của nhà nước, của Bộ Y tế quy định.
Nhưng riêng cái đợt này nó khác cái đợt trước.
Là nó có những đặc biệt về mầm bệnh.
Nó có những đặc biệt về.
Giãn cách xã hội.
Mà bây giờ chúng ta thấy là rất nguy hiểm cho mọi người nói chung.
Và đặc biệt cho bệnh nhân đái tháo đường.
Bản thân cơ thể của anh dễ bị nhiễm hơn người khác.
Bởi vì chúng ta biết là trong quan niệm y học cổ truyền giữa chính và tà.
Chính khí tức là miễn dịch.
Sức miễn dịch của mỗi người quyết định toàn bộ sự mắc bệnh.
Triệu chứng nặng nhẹ hay tử vong của bệnh gì nào đó, kể cả bệnh Covid này.
Thế thì ở những người đái tháo đường thì miễn dịch đã bị ảnh hưởng rồi.
Nó suy giảm bởi cái tác động của rối loạn chuyển hóa đường.
Kể cả các chuyển hóa khác và kể cả biến chứng.
Thế thì người ta dễ cái chính khí là bị yếu.
Thì tà khí ở đây là các vi khuẩn virus.
Theo quan niệm y học cổ truyền dễ xâm nhập.
Cho nên tốt nhất là hạn chế tối đa ở nhà.
Tôi nghĩ rằng đối với người bệnh đái tháo đường có lẽ là biện pháp an toàn nhất là như vậy.
Dạ vâng ạ.
Xin được cảm ơn những chia sẻ đầu tiên từ phía Phó Giáo sư Tiến sĩ Hồ Bá Do.
Chúng ta phải công nhận với nhau một điều.